Tính đến 18 giờ ngày hôm nay thì Việt Nam đã ghi nhận thêm 5 trường hợp mắc mới.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 của Việt Nam lên con số là 150.
Hai trong số 5 bệnh nhân này là những người từ nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Ba ca còn lại lây từ các bệnh nhân đã được phát hiện dương tính với SARS-CoV-2 trước đó.
Cụ thể, bệnh nhân số 149 là nam, 40 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Có địa chỉ tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Bệnh nhân là lao động tự do tại bang Hessen, Cộng hòa Liên bang Đức.
Ngày 23 tháng 3, bệnh nhân đã đến sân bay Vân Đồn trên chuyến bay VN36 của Vietnam Airlines.
Bệnh nhân thứ 150 là nam, quốc tịch Việt Nam, 55 tuổi.
Trú tại phường Tân Định, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Vào ngày 13 tháng 3, bệnh nhân cùng với vợ từ Mỹ trở về Việt Nam.
Có quá cảnh tại Đài Loan, Trung Quốc.
Sau nhập cảnh, bệnh nhân về nhà.
Từ ngày 14 đến ngày 18 tháng 3, bệnh nhân có đi tới nhiều nơi và tiếp xúc với nhiều người.
Bệnh nhân thứ 151 là nữ, quốc tịch Brazil, 45 tuổi.
Trú tại phường Thảo Điền, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Giày Gia Định.
Bệnh nhân là đồng nghiệp có tiếp xúc gần với bệnh nhân số 128.
Còn bệnh nhân thứ 152 là nữ, quốc tịch Việt Nam, 27 tuổi.
Trú tại phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân là chị gái sống cùng nhà với bệnh nhân số 127.
Nam nhân viên quán bar Buddha.
Và bệnh nhân thứ 153 cũng là nữ, quốc tịch Việt Nam, 60 tuổi.
Trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Bệnh nhân sang Australia thăm người thân và trở về Việt Nam vào ngày 21 tháng 3.
Sau khi nhập cảnh, bệnh nhân được cách ly ở chung phòng.
Với ca bệnh số 143 và hai người khác.
Đến ngày 23 tháng 3, sau khi xác định ca số 143 mắc bệnh COVID-19.
Bệnh nhân cùng với hai người bạn chung phòng đã được chuyển đến.
Bệnh viện Dã chiến Củ Chi cách ly, theo dõi và lấy mẫu.
Trước tình hình lây nhiễm virus gây dịch COVID-19 đang có dấu hiệu tăng tốc.
Bắt đầu xuất hiện tình trạng lây nhiễm trong cộng đồng, trong cơ sở y tế.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Đặc biệt là chính quyền các cấp cũng phải tăng tốc triển khai các biện pháp mạnh.
Nhằm phát hiện sớm, cách ly kịp thời, khoanh vùng dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Trong đó yêu cầu người đứng đầu chính quyền các cấp tạm dừng tất cả các hoạt động.
Hội họp và các sự kiện có trên 20 người, dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo.
Đóng cửa các dịch vụ không cần thiết như là massage, vũ trường, quán karaoke.
Dạp chiếu phim, bia hơi, nhà hàng ăn uống, các điểm tham quan du lịch, vui chơi giải trí.
Thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Cần Thơ cần đóng cửa toàn bộ các hoạt động dịch vụ không cần thiết.
Trừ dịch vụ cung cấp thực phẩm, dược phẩm.
Thời gian thực hiện các chủ trương này bắt đầu từ giờ ngày 28 tháng 3 năm 2022.
Và được triển khai trong một vài tuần và có thể xem xét kéo dài thêm sau đó.
Kính thưa quý vị, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh cho biết là thông tin phong tỏa toàn thành phố vào thứ Bảy tới.
Mà mạng xã hội đang lan truyền.
Theo đó, đoạn chụp tin nhắn cho biết tp hcm sẽ được phong tỏa vào thứ Bảy tuần này.
Và yêu cầu mọi người không được ra vào thành phố là sai sự thật.
Đại diện chính quyền tp hcm cho biết.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 tp hcm đều họp hàng ngày.
Các thông tin chỉ đạo điều hành đều được công khai tại cổng thông tin của Trung tâm Báo chí.
Tp hcm để người dân theo dõi.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao Sở Thông tin và Truyền thông.
Phối hợp với công an thành phố xác minh làm rõ và xử lý nghiêm các cá nhân tổ chức.
Lan truyền thông tin không kiểm chứng, sai sự thật.
Ảnh hưởng đến công tác điều hành phòng chống dịch Covid-19 của tp hcm.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, để bảo vệ người bệnh và nhân viên y tế.
Bên cạnh những biện pháp phòng tránh sự lây lan của virus.
Bệnh viện Thống nhất Tp Hcm đã tăng cường trang bị thêm các máy xịt dung dịch.
Rửa tay tự động, trang bị máy đo nhiệt độ cảm biến đối với người ra vào bệnh viện.
Mô phỏng từ thiết bị của Trung tâm Y tế Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Máy đo cảm biến nhiệt được các bác sĩ, kỹ sư bệnh viện Thống Nhất cải tiến.
Nhất là nâng cao chất lượng kháng khuẩn trong mùa dịch Covid-19.
Cấu trúc của thiết bị gồm nguồn điện, motor điện, đầu phun và hộp đựng dung dịch sát khuẩn.
Khi mà cải tiến thì cái đầu mà phun ấy thì nó rất là đều, tạo ra một cái phun bề mặt nó tốt.
Thứ hai là tiết kiệm về dung dịch. Thứ ba là tiện lợi giúp cho người dễ sử dụng.
Chỉ cần đưa tay vào là rửa thôi, không cần phải bấm, không phải chạm vào thiết bị.
Cho nên là không có nhiễm lây nhiễm hoặc là nhiễm khuẩn chéo.
Bên cạnh đó, với hơn 1.500 lượt bệnh nhân đến khám nội trú mỗi ngày.
Bệnh viện đã cử nhân sự kiểm tra nhiệt độ ngay tại cổng để lọc bệnh.
Chính vì vậy, nguy cơ tiếp xúc lây lan cho nhân viên y tế tại cổng bệnh viện khá cao.
Trước thực tế đó, bệnh viện đầu tư máy đo thân nhiệt cảm biến được gắn tại cổng bệnh viện.
Hàng ngày nhân viên y tế của chúng tôi sẽ phải tiếp xúc với khoảng là gần.
1.500 bệnh trong những ngày gần đây.
Mà bị bệnh thì sẽ liên quan đến rất nhiều nhân viên khác trong bệnh viện.
Cái sự nhờ có cái máy mà tầm soát nhiệt độ từ xa như vậy thì cũng đảm bảo cho.
Thứ nhất là an toàn cho những người bệnh nhân khác.
Và thứ hai là đảm bảo cho nhân viên y tế là cái nguồn lực để mà.
Chiến đấu lâu dài trong cái cuộc chiến chống lại Covid-19.
Người bệnh có thể dễ dàng sử dụng với thiết bị máy rửa tay tự động.
Tại các khoa phòng trong bệnh viện nhằm giúp người dân ra vào bệnh viện và.
Cả nhân viên y tế sát khuẩn tay mà không cần chạm vào bất cứ vật gì, tránh được nguy cơ lây nhiễm chéo.
Để phun đều trên bề mặt sẽ tiết kiệm dung dịch và dễ sử dụng.
Không cần chạm vào thiết bị cũng sẽ hạn chế được tình trạng lây nhiễm chéo.
Vừa rồi sau khi thử nghiệm thì thấy rằng là rất là tiện lợi và có hiệu quả, mọi người sử.
Dụng rất là tiện lợi, cho nên là chúng tôi muốn nhân rộng tất cả các thiết bị này lên để cung cấp cho.
Các cái vị trí cần thiết ở trong bệnh viện. Cả thành phố, cả nước đang vào đợt cao điểm chống dịch.
Trong đó bệnh nhân và nhân viên y tế lại chính là những đối tượng có nguy cơ cao nhất. Trong thời.
Điểm hiện tại, sự chủ động phòng dịch và bảo vệ sức khỏe người dân chính là mối quan tâm hàng đầu.
Của ngành y tế. Đại dịch COVID-19 đang đe dọa toàn nhân loại. Đây là khẳng định đưa ra vào ngày hôm.
Qua của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres trong bối cảnh dịch viêm phổi cấp do SARS-CoV-2 đã.
Lây lan ra gần 200 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Liên Hợp Quốc đã công bố kế hoạch ứng phó nhân đạo toàn cầu với lời kêu gọi ủng hộ hơn 2 tỷ.
Đô la Mỹ cho những nước kém phát triển nhất thế giới. Theo Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio.
Guterres, toàn thể nhân loại cần phải hành động, hành động và tinh thần đoàn kết toàn cầu.
Mang ý nghĩa sống còn trong cuộc chiến chống Covid-19.
Thế giới đối mặt với mối đe dọa chưa từng có, đại dịch COVID-19 đã nhanh chóng bao trùm toàn cầu.
Phản ứng riêng lẻ của từng quốc gia sẽ là không đủ. Các nước giàu có với hệ thống y tế mạnh đang.
Phải chịu áp lực, nhưng bây giờ virus cũng đang lan đến các quốc gia vốn chịu khủng hoảng nhân.
Đạo do xung đột, thiên tai và biến đổi khí hậu. Kế hoạch ứng phó nhân đạo toàn cầu đối phó với.
COVID-19 sẽ được triển khai từ tháng 4 đến tháng 12 tới. Tổng số tiền kêu gọi là hơn 2 tỷ đô la.
Trong đó dự kiến 450 triệu đô la Mỹ cho Tổ chức Y tế Thế giới.
405 triệu đô la Mỹ cho Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc và 350 triệu đô la Mỹ cho chương trình.
Lương thực Thế giới PAM. Mục tiêu của kế hoạch là nhằm giúp những nước nghèo nhất thế giới đối.
Phó với dịch bệnh và đáp ứng nhu cầu của những người dễ bị tổn thương nhất, đặc biệt là phụ nữ.
Và trẻ em, người cao tuổi, người khuyết tật và những người mắc bệnh mãn tính. Tình hình đặc biệt.
Đáng lo ngại tại những nước đang bị khủng hoảng nhân đạo do chiến tranh, thiên tai hay biến đổi.
Khí hậu. Theo Liên Hợp Quốc, hàng triệu người có nguy cơ tử vong nếu thế giới không chung tay chống.
Lại virus SARS-CoV-2.